Mưa lớn vào chiều qua ngày 21 tháng 6 kéo dài từ trung tâm đến các quận huyện ngoại thành tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho hàng loạt tuyến đường bị ngập sâu trong nước, giao thông đi lại rất khó khăn.
Đặc biệt là tại các khu vực cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố.
Từ đầu giờ chiều ngày 21 tháng 6, mưa với lưu lượng lớn xảy ra trên diện rộng tại nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Như quận 1, quận 2, quận 7, Bình Thạnh, Gò Vấp, Thủ Đức, Huỳnh Tấn Phát đã khiến cho nhiều tuyến đường ngập sâu trong nước.
Tại các tuyến đường cửa ngõ thành phố như xa lộ Hà Nội, quận 9, quốc lộ 13, quận Thủ Đức, mưa lớn gây ngập sâu hơn nửa bánh xe.
Khiến hàng loạt phương tiện bị chết máy, giao thông gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt ngay trong tuyến đường Bùi Viện.
Được mệnh danh là khu phố Tây tại trung tâm thành phố.
Nước ngập sâu không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân mà còn khiến công việc buôn bán của các hộ dân tại đây bị ngưng trệ.